phân xe cho cô giám sát và giao thẻ thông minh cho học sinh

Vận hành, trường tiếp nhận yêu cầu sử dụng tính năng để lên lộ trình đưa đón học sinh của toàn trường, phân xe cho cô giám sát và giao thẻ thông minh cho học sinh. Thì cái nó có sự liên hệ gọi là gần như là trực tiếp giữa cái thao tác điểm danh của cô giám sát với cả cái hệ thống quản trị và với cả phụ huynh. Thế thì cái việc điểm danh thiếu thì nếu mà xe chuyển động quá cái điểm đấy mà hệ thống nó phát hiện ra là có học sinh nào đó chưa được điểm danh.
Theo đó, mỗi học sinh lên xe, người giám sát sẽ bấm vào tên em đó để xác nhận.
Thông tin này cũng đồng thời được chuyển về cho phần mềm quản lý được cài đặt trên điện thoại của phụ huynh.
Họ sẽ lập tức biết được con mình đã được đón lên xe hay chưa.
Với các học sinh nghỉ học trong ngày, hệ thống thiết lập quản lý để giúp có sự liên kết tối đa thông tin giữa gia đình, nhà trường và nhân viên giám sát.
Hệ thống thì hiện nay đã được triển khai và đang được sử dụng ở một trường liên cấp lớn ở Hà Nội.
Chúng tôi cũng đang tiếp cận để giới thiệu các giải pháp với nhiều các đơn vị khác.
Tuy nhiên thì giải pháp thì nó sẽ phát triển và nó sẽ tiến hóa theo cái thời gian.
Để đáp ứng nhu cầu sử dụng trên thực tế của từng trường.
Nhóm nghiên cứu cho biết sẽ phát triển cung cấp giải pháp phù hợp với các cơ sở đào tạo ở từng quy mô khác nhau.
Với các hệ thống giáo dục liên cấp quy mô lớn.
Nhóm sẽ lựa chọn chọn gói giải pháp gồm cả phần cứng và phần mềm, cài đặt trên hệ thống máy chủ của chính họ.
Nhưng với các cơ sở đào tạo với quy mô vừa và nhỏ.
Nhóm nghiên cứu sẽ cung cấp toàn bộ dịch vụ.
Gánh nặng về chi phí đầu tư ban đầu.
Thưa quý vị và các bạn.
Từ vài năm qua, thế giới đã biết tới khái niệm thịt nuôi trong phòng thí nghiệm.
Và hy vọng phát triển một loại đạm thay thế không qua giết mổ.
Mới đây, một công ty của Nga tuyên bố lần đầu tiên sản xuất được loại thịt như vậy ở trong nước.
Và sẽ nhanh chóng đưa sản phẩm này ra thị trường với giá cả phải chăng.
Các nhà khoa học Nga đã sản xuất một viên thịt.
Nặng 40 gram từ tế bào trên mô cơ của giống bò Angus.
Theo đó, tế bào gốc từ bắp bò được nuôi cấy trong thùng chứa vi sinh.
Tương tự quá trình lên men bia và sữa chua để giúp các mô cơ mới phát triển.
Để sản xuất một miếng thịt sạch như vậy, công ty Ochakovo đã phải dành 2 năm nghiên cứu.
Với chi phí khoảng 14.000 đô la Mỹ.
Nếu thành công, 1 kg thịt sẽ chỉ có giá là 5 đô la Mỹ, thậm chí là rẻ hơn.
Theo các nhà khoa học, thịt nuôi trong phòng thí nghiệm tốt hơn thịt tự nhiên.
Không chỉ bởi không phải sát sinh cũng như không chứa kháng sinh.
Mà thịt trong phòng thí nghiệm có thể được bổ sung vitamin hay sắt.
Hoặc có thể điều chỉnh mùi vị theo ý của khách hàng.
Với những ai đã qua thời sinh viên, hẳn vẫn còn nhớ những kỷ niệm.
Trong đó không ít lần chính chúng ta hoặc bạn bè của chúng ta đã điểm danh hộ bạn của mình trên lớp.
Thế nhưng với phần mềm mã vạch thì việc điểm danh hộ sẽ rất khó khăn.
Đối với những sinh viên trường đại học công nghệ Flinders Info của Australia.
Việc điểm danh bằng mã QR code.
Thay thế phương thức điểm danh truyền thống đã được phổ biến từ năm hai nghìn mười.
Việc điểm danh tại lớp học là một phần quan trọng đánh giá chất lượng cuối kỳ của sinh viên.
Thế nhưng việc điểm danh truyền thống chiếm rất nhiều thời gian cho một tiết học của các sinh viên.
Sau khi trường áp dụng hình thức điểm danh bằng công nghệ QR thông qua điện thoại thông minh.
Quy trình điểm danh đã được thực hiện nhanh chóng và tiện lợi.
Còn tại trường đại học Guelph, Canada.
Mã QR đã sớm được áp dụng như một chìa khóa vạn năng để truy cập mọi dữ liệu thông tin của sinh viên.
Giờ đây, chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh trong tay.
Sinh viên đã có thể quản lý được dữ liệu và cả việc học trong trường một cách tiện lợi.
Bỏ qua những giấy tờ phải mang theo khi truy cập vào các hệ thống dữ liệu.
Không chỉ được sử dụng trong công tác quản lý tại các trường đại học.
Mã QR code còn được sử dụng trong thanh toán bữa ăn tại căng tin, sinh hoạt phí.
Cách quản lý này rất đơn giản, sinh viên chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh.
Tải về ứng dụng hoặc chương trình thiết kế riêng cho QR code.
Và phần còn lại hãy để công nghệ hỗ trợ.
Nhằm giảm áp lực cũng như tăng hiệu quả công việc của các nhân viên y tế.
Một nhóm các nhà nghiên cứu tại Mỹ đã phát triển thành công một hệ thống robot trợ lý.
Giúp các y tá chăm sóc bệnh nhân tại bệnh viện.
Với sự hỗ trợ của Tổ chức Khoa học Quốc gia Mỹ.
Nhà nghiên cứu robot Dan Poga và nhóm các kỹ sư y tá.
Tại Đại học Louisville đã phát triển hệ thống robot trợ lý y tá cải tiến mới.
Có tên gọi là Anna.
Anna đảm nhiệm việc giúp đỡ đội ngũ y tá chăm sóc các bệnh nhân tại bệnh viện.
Hệ thống được thiết kế để hỗ trợ bệnh nhân thực hiện các công việc hàng ngày.
Như giao đồ, đưa bệnh nhân đi dạo và gửi cảnh báo đến đội ngũ y tá khi có trường hợp khẩn cấp.
Robot không thể thay thế được các y tá chuyên nghiệp.
Nhưng nó có thể hỗ trợ một số hoạt động giúp họ có thêm thời gian chăm sóc bệnh nhân.
Nhóm nghiên cứu cho biết họ đang tiếp tục phát triển các bộ điều khiển phản ứng thần kinh.
Một dạng trí thông minh nhân tạo cho phép các y tá dễ dàng hướng dẫn robot trong công việc hàng ngày.
Để đảm bảo hệ thống robot trợ lý có thể điều hướng và tương tác an toàn với mọi người trong bệnh viện.
Ô nhiễm nước là một trong những vấn đề đau đầu mà nhiều quốc gia phải đối mặt.
Đặc biệt là tại các khu vực đông dân cư, nơi nhu cầu nước sạch luôn khan hiếm.
Mới đây, các nhà khoa học tại Bangladesh đã nghiên cứu một phương án lọc nước bằng tảo xanh.
Dự án này nếu thành công sẽ được áp dụng rộng rãi và trở thành biện pháp lọc nước tiết kiệm dễ áp dụng tại nhiều nơi.
Các nhà nghiên cứu tại Đại học Dhaka, Bangladesh đã thực hiện dự án nuôi chế tạo màng lọc nước từ tảo xanh.
Biến nước bẩn thành nước uống được.
Nghiên cứu được thực hiện với sự hợp tác của Đại học Uppsala của Thụy Sĩ.
Tại đây, các nhà nghiên cứu sẽ biến các sợi cellulo của loài tảo xanh Pithophora.
Thành miếng giấy lọc nước và gửi trở lại DHK để thử nghiệm.
Chúng tôi thu thập các loại tảo xanh có trong nguồn nước thường sinh sống của người dân Bangladesh.
Và tại các vườn thực vật, sau đó phân tích đặc tính.
Các tế bào trong loài tảo này hoạt động như một màng lọc nước.
Loại bỏ mọi vi khuẩn và virus gây bệnh nguy hiểm từ nguồn nước bẩn.
Nhóm nghiên cứu hy vọng giấy lọc nước từ tảo xanh này sẽ sớm được nhân rộng tại nhiều nơi.
Để ngăn các loại virus chết người từ nhiễm trùng nước.
Nước được lọc bằng tảo đã được đem đi kiểm tra và cho thấy kết quả khả quan.

Tảo xanh đã lọc được tất cả các loại vi khuẩn và virus nguy hiểm trong nước.
Giống như những gì nhóm nghiên cứu của Đại học Uppsala kỳ vọng.
Giống tảo xanh Pithophora được nuôi trồng trong các bể xi măng tại Đại học Dhaka.
Sau đó chúng được rửa sạch và sấy khô rồi gửi sang Thụy Sĩ.
Tại đây, các nhà khoa học đã chiết xuất sợi cellulo từ tảo thành loại giấy lọc.
Và kết quả thu được từ phòng thí nghiệm là rất khả quan.
Loại giấy lọc này chưa được ứng dụng rộng rãi.
Bởi nó chưa được nghiên cứu trong điều kiện áp lực lớn.
Cần tiến hành nhiều thí nghiệm hơn nữa trước khi đưa vào sử dụng tại nhiều ngôi làng ở Bangladesh.
Bangladesh là quốc gia có mật độ dân số đông nhất thế giới.
Với hơn 160 triệu người sống trên diện tích 91.732 km hai.
Và có tới 4 triệu người sống trong cảnh thiếu nước sạch.
Và 85 triệu người sống trong điều kiện thiếu vệ sinh.
Tình trạng ấm lên toàn cầu cũng như những nguyên nhân phát sinh từ con người.
Đã khiến nhiều vụ cháy rừng trên thế giới xảy ra và diễn biến ngày một phức tạp.
Mới đây, các nhà khoa học ở Đại học Stanford, Mỹ.
Cho biết đã phát triển thành công một hợp chất mới có khả năng chống cháy rừng.
Hạn chế nguy cơ bùng phát đám cháy.
Hợp chất nói trên có tác dụng như chất làm chậm cháy.
Có thể bảo vệ cây cối ở những nơi dễ xảy ra cháy rừng.
Chất này cũng làm giảm tần suất và mức độ nghiêm trọng của các vụ cháy.
Chất làm chậm cháy được chế tạo từ cellulo, thân thiện với môi trường và rất bền.
Khi thực nghiệm, các nhà khoa học phun chất làm chậm cháy lên cỏ và cây bụi.
Trải qua trận mưa 12,7 mm, nó vẫn ngăn lửa bùng phát thành công.
Theo các nhà khoa học, 1 lít hợp chất làm chậm cháy mới này.
Có tác dụng bảo vệ tương đương với 50 lít hợp chất cũ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này tuần sau.